Năm 2019, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu đón 28,58 triệu lượt khách du lịch.
Đó là thông tin được đưa ra tại cuộc giao ban báo chí của Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều nay.
Trong số 28,58 triệu lượt khách trong năm 2019, Hà Nội đặt mục tiêu đón trên 6,6 triệu lượt khách quốc tế.
Khoảng 22 triệu lượt khách nội địa, tổng thu từ khách du lịch đạt 84.788 tỷ đồng.
Để đạt được mục tiêu này, Hà Nội sẽ thúc đẩy tiến độ đầu tư cơ sở vật chất kỹ thuật.
Phát triển các sản phẩm du lịch hoàn chỉnh, có chất lượng cao và hấp dẫn khách du lịch.
Trong năm 2018, thành phố Hà Nội được bình chọn xếp thứ 12 trong số 25 điểm đến tốt nhất thế giới.
Là một trong hai thành phố của Việt Nam lọt top được quan tâm nhất thế giới về lượng phòng du khách đặt trước.
Và được Tổ chức Giải thưởng Du lịch Thế giới đề cử là một trong 17 ứng viên vào hạng mục bình chọn giải thưởng.
điểm đến hàng đầu thế giới năm hai nghìn mười tám